Toàn tỉnh Hải Dương hiện có hơn 37.000 người khuyết tật, 1/3 trong số này vẫn có khả năng lao động và đều có nhu cầu được hỗ trợ vốn để sản xuất kinh doanh.
Thế nhưng thực tế số người khuyết tật được vay vốn không nhiều, hoặc nếu có thì mức cho vay còn thấp, chưa đủ để đầu tư sản xuất kinh doanh.
Bị bệnh thấp khớp từ nhỏ, hai chân bị teo, khiến cho ông Đỗ Văn Hồng ở xã Hồng Đức, huyện Ninh Giang đi lại không bình thường.
Khi lập gia đình, vợ ông mất sớm, một mình ông phải gồng gánh nuôi hai người con trưởng thành.
Vượt qua khó khăn, ông Hồng tích cực làm kinh tế từ mô hình ao nuôi cá và mong muốn được vay vốn khoảng 100 đến 150 triệu đồng để cải tạo diện tích ao để có thể sản xuất được cá giống.

Do chuồng trại xuống cấp khiến việc chăn nuôi gặp nhiều trở ngại.
Ông Đoan dự tính nếu có được vốn vay ưu đãi, lãi suất thấp, ông sẽ cải tạo diện tích đất 12.000 m2, chuyển sang làm mô hình trang trại, tăng thêm nguồn thu nhập và tạo việc làm cho lao động có cùng hoàn cảnh tại địa phương.

Có cơ hội phát triển kinh tế gia đình, nâng cao chất lượng cuộc sống.